Chào mừng quý vị và các bạn đến với chương trình Góc nhìn sự thật của truyền hình Công an Nhân dân.
Thưa quý vị, lợi dụng vấn đề dân chủ, nhân quyền, các đối tượng chống đối trong nước tìm mọi cách xây dựng, đánh bóng tên tuổi.
Hòng thu hút các nguồn lực tài chính từ nước ngoài và các tổ chức cá nhân trong nước.
Nhiều quỹ được các đối tượng lập ra với mục đích kêu gọi tài trợ trên danh nghĩa hỗ trợ, ủng hộ các hội nhóm hoạt động chống phá chính quyền.
Quỹ 50K do Nguyễn Thúy Hạnh điều hành, một trong những kẻ tự phong là nhà đấu tranh dân chủ phát động.
Với mục đích tài trợ cho các đối tượng hoạt động chống phá Đảng, nhà nước đã bị bắt xử lý.
Với bản chất chống phá quyết liệt, không từ một thủ đoạn nào, các thế lực thù địch tổ chức phản động khủng bố.
Có nhiều sự điều chỉnh trong chiến lược hoạt động chống phá Đảng, nhà nước và nhân dân ta.
Chúng lập ra nhiều tổ chức hội nhóm bất hợp pháp, câu kết với các đối tượng chống đối trong nước.
Dưới danh nghĩa những người đấu tranh dân chủ, nhân quyền để xuyên tạc tình hình đất nước ta.
Hỏng hạ thấp uy tín của Việt Nam trên trường quốc tế.
Thời gian gần đây, các đối tượng chống nước cực đoan phát động trong các phong trào quyên góp, gây quỹ.
Tìm kiếm nguồn tài chính trong và ngoài nước nhằm cổ vũ, hỗ trợ và kích thích số đối tượng chống đối trong nước.
Hòng duy trì và phát triển các hoạt động chống phá chính quyền nhân dân.
Ngày 15 tháng 1 năm 2018, trên trang Facebook cá nhân Nguyễn Thúy Hạnh Liberty.
Phát động phong trào 50K kêu gọi cho đối tượng chống đối trong và ngoài nước.
Mỗi người ủng hộ 50.000 đồng để thuê luật sư bào chữa cho các đối tượng bị bắt xử lý.
Là thành viên của các hội, nhóm thành lập trái phép trên không gian mạng.
Như Phạm Văn Trội, Nguyễn Trung Tôn, Hội Anh em Dân Chủ.
Vũ Văn Hùng Hội giáo Chu Văn An, Lưu Văn Vịnh, Đào Quang Thực.
Nguyễn Thúy Hạnh mở một tài khoản cá nhân tại ngân hàng Techcombank chi nhánh Hà Nội để nhận tiền tài trợ.
Nguyễn Thị Hạnh tuyên truyền mục tiêu của phong trào là quyên góp được 45 triệu đồng.
Nếu số tiền góp được nhiều hơn, sẽ hỗ trợ cho gia đình một số đối tượng chống đối khác đang bị giam giữ.
Tuy nhiên sau khi đạt được mục đích đề ra, tiền tiếp tục được chuyển tới tài khoản trên.
Đồng thời được các đối tượng chống đối khác ủng hộ nên Nguyễn Thị Hạnh.
Đã tiếp tục duy trì hoạt động của quỹ 50K nhằm giúp đỡ cái gọi là.
Tù nhân lương tâm.
Thì có số đối tượng chống đối trong ngoài nước, nhất là trong đó có cả cái nhóm bạn hỗ trợ Việt Tân.
Nó cũng tài trợ vấn đề này.
mục tiêu chính là nó nhằm cổ vũ kích động khuyến khích

cái sự ủng hộ này nó không những quý giá về vật chất mà còn là một cái sự khích lệ
Là nó nhằm cổ vũ, kích động, khuyến khích không những phần tử đã từng.
và đối với phong trào đấu tranh dân chủ nói chung tại việt nam hiện nay
Sinh năm 1963, nguyên quán tại thôn Vĩnh Lại, xã Cẩm Đông, huyện Cẩm Giang, tỉnh Hải Dương.
Địa chỉ thường trú tại căn hộ 12A tầng 4, tòa nhà R6, trung cư cao cấp Royal City, Thanh Xuân, Hà Nội.
Từng là cán bộ nhà nước.
Nhưng Nguyễn Thúy Hạnh lại bị.
Lôi kéo, cuốn theo làn gió độc bởi những tư tưởng cực đoan, chống đối của nhóm Nguyễn Quang A, Huỳnh Ngọc Trinh, Nguyễn Tường Thụy.
Từ năm 2011, Nguyễn Thị Hạnh bị rụ rỗ lôi kéo bởi những kẻ được các thế lực thù địch, phản động.
Những kẻ có mưu đồ lật đổ chính quyền Việt Nam và các cuộc biểu tình đường phố.
Từ đó Nguyễn Thúy Hạnh bước vào con đường lầm lạc, tự phong là nhà đấu tranh dân chủ ở nước ta.
Và trở thành thành viên tích cực của bốn hội nhóm chống đối.
Nhóm New You.
Hội bầu bí tương thân.
Hội những người cầm bút can đảm.
Trực tiếp điều hành kích động các đối tượng hoạt động chống đối.
Tham gia tụ tập biểu tình.
Tích cực vận động tiền tài trợ.
Đòi thả tự do cho số đối tượng chống đối đang bị bắt, tạm giam và bị xử lý.
Bản thân Nguyễn Thị Hạnh cũng từng bị 3 lần cơ quan chức năng xử phạt hành chính về hành vi gây dối trật tự công cộng.
Nguyễn Thúy Hạnh đã bị xử lý 3 lần bị xử lý hành chính vào năm 2012, 2014 và 2015.
Công an Hà Nội đã bắt, đã tiến hành xử lý hành chính.
Và đặc biệt là trong cái thời kỳ mà bầu cử Quốc hội.
Thì Nguyễn Thị Hạnh tham gia tích cực trong cái hoạt động chống phá cái cuộc bầu cử Quốc hội của chúng ta trong thời kỳ.
Và đã tự ứng cử bầu cử Quốc hội.
Nhưng mà khi đến tổ dân phố, người ta chất vấn vào những vấn đề.
Thì Thúy Hạnh đã tỏ ra hằn học, bất mãn và bỏ ra về.
Đấy, cho nên là những con người như thế này.
Là những con người thực sự bản chất.
Thì chắc là mọi người đều hiểu.
Và đến bây giờ nếu chẳng hạn như một lần đã bị xử lý hành chính.
Thì người ta sẽ hối lỗi, người ta sẽ nhìn lại.
Nhưng ở đây Hạnh đã ba lần.
Và thậm chí là có rất nhiều hành vi cổ vũ, tuyên truyền.
Các hoạt động chống đối vi phạm pháp luật Việt Nam.
Thời gian qua, Nguyễn Thị Hạnh cùng các đối tượng tự phong là nhà đấu tranh dân chủ.
Triệt để lợi dụng mạng xã hội.
Là những kênh thông tin xuyên tạc.
Liên quan đến việc xử lý các đối tượng chống đối trong nước.
Mà chúng gọi là tù nhân lương tâm để liên kết.
Móc nối với các tổ chức nhân quyền quốc tế.
Như tổ chức theo dõi nhân quyền.
Tổ chức Ân xá Quốc tế.
Nhằm gây áp lực đối với Việt Nam.
Các nhà hoạt động liên quan đến nhân quyền tại Việt Nam.
Được các đối tượng này đặc biệt coi trọng.
Và coi là mũi nhọn trong hoạt động tìm kiếm nguồn tài chính để chống phá nước ta.

Chính là nhằm cổ vũ cho phong trào.
Của các đối tượng chống đối.
Tự phong là những nhà đấu tranh dân chủ.
Hiện số tiền mà Nguyễn Thúy Hạnh thu được.
Lên đến hàng tỷ đồng Việt Nam.
Vậy đối tượng được nhận viện trợ là ai?
Chúng ta cùng tìm hiểu.
Theo danh sách của quỹ 50K.
Mà Nguyễn Thị Hạnh đã công bố trên trang Facebook cá nhân.
Thì đối tượng nhận viện trợ đều là những kẻ.
Có quá trình và hành vi chống đối quyết liệt.
Như số đối tượng cầm đầu.
Tổ chức phản động.
Hội Anh em Dân Chủ.
Phạm Văn Trội sinh năm 1971.
Tại Thường Tín, Hà Nội.
Đang chấp hành hình phạt 7 năm tù giam.
Năm quản chế về tội hoạt động.
Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Nguyễn Trung Tôn sinh năm 1971.
Tại Quảng Sương, Thanh Hóa.
Đang chấp hành án phạt 12 năm tù giam.
Ba năm quản chế.
Nguyễn Bắc Truyển, sinh năm 1968.
Tại quận 4 tp hcm.
Đang chấp hành án phạt 11 năm tù giam.
Và 3 năm quản chế.
Nguyễn Văn Túc, sinh năm 1964.
Tại Đông Hưng, Thái Bình.
Đang chấp hành án phạt 13 năm tù giam.
Và 5 năm quản chế.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Số tiền quỹ 50K nhận được.
Trở thành nguồn tiền hỗ trợ thường xuyên.
Thăm nuôi hàng tháng.
Chi quả Tết hàng năm cho các đối tượng.
Và thân nhân đối tượng đã bị bắt.
Hoạt động của quỹ 50K không chỉ nhằm giúp đỡ.
Gia đình các tù nhân lương tâm.
Mà còn cổ vũ cho số chống đối.
Đang đấu tranh.
Tiếp tục đánh bóng tên tuổi.
Thông qua quỹ 50K.
Nguyễn Thúy Hạnh không biết bằng cách nào.
Đã được tổ chức khủng bố Việt Tân yêu ái.
Trao cho giải thưởng Lê Đình Lượng.
Vào tháng 12 năm 2019.
Một giải thưởng phản động.
Mang tên kẻ bị kết án.
Hai mươi năm tù giam và 5 năm quản chế.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ.
Chính quyền nhân dân.
Lê Đình Lượng là đối tượng phản động đặc biệt nguy hiểm.
Thuộc tổ chức khủng bố Việt Tân.
Là đối tượng tích cực tuyên truyền.
Lôi kéo các đối tượng có tư tưởng chống đối.
Trên địa bàn Nghệ An, Hà Tĩnh.
Tham gia vào các tổ chức Việt Tân.
Quá trình hoạt động, Lê Đình Lượng.
Đã rủ dê Nguyễn Văn Hóa.
Trú tại Kỳ Anh, Hà Tĩnh.
Vượt biên sang Lào, Campuchia.
Tham gia tập huấn các lớp đào tạo của Việt Tân.
Vì vai trò người lãnh đạo và truyền thông báo chí.
Do các đối tượng cầm đầu.
Của tổ chức Việt Tân.
Dạy và huấn luyện kỹ năng đấu tranh.
Bất bạo động tại Việt Nam.
Ngoài ra còn lôi kéo và tuyển lựa.
Ở một số đối tượng khác như Nguyễn Văn Oai.
Đinh Hữu Toàn, Ngô Văn Mai.
Nguyễn Viết Dũng.
Vào tham gia tổ chức Việt Tân.
Bên cạnh đó, Lê Đình Lượng còn thường xuyên.
Sử dụng Facebook Lỗ Ngọc.
Để đăng tải bài viết có nội dung tuyên truyền.
Chống phá Đảng, Nhà nước Việt Nam.
Hay như trường hợp Đào Quang Thực.
Một trong số đối tượng được nhận.
Viện trợ của quỹ 50K.
Cũng là kẻ có hành vi hoạt động chống phá.
Nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Đào Quang Thực đã sử dụng.
Hai tài khoản Facebook.
Và hộp thư điện tử để liên lạc.
Móc nối với các đối tượng phản động trong và ngoài nước.
Đồng thời đăng tải nhiều bài viết.
Và bài chia sẻ, bình luận.
Có nội dung phản động.
Đào Quang Thực đã viết đơn xin gia nhập.
Tổ chức Chính phủ Quốc gia Việt Nam lâm thời.
Là một tổ chức phản động khủng bố.
Với tôn trị mục đích.
Là xóa bỏ vai trò lãnh đạo của Đảng Cộng sản Việt Nam.
Và nhà nước Cộng hòa xã hội.
Chủ nghĩa Việt Nam.
Bằng bạo động vũ trang và có nhiều hoạt động.
Bài viết chống phá.
Tuyên truyền nội dung vận động.
Đào Quang Thực đã được kết nạp.
Vào tổ chức này và bổ nhiệm chức vụ.
Chí nguyện đoàn hòa bình.
Việc làm này của Đào Quang Thực.
Đã nhiều lần được các cơ quan quản lý nhà nước.
Nhắc nhở và Đào Quang Thực.
Cũng đã viết cam kết sẽ dừng.
Các hành vi chống đối, không tham gia.
Và các tổ chức phản động.
Tuy nhiên sau đó Đào Quang Thực lại càng hoạt động.
Và chống đối quyết liệt, phản động nhiều hơn.
Thậm chí đã móc nối.
Của một số đối tượng phản động.
Lên kế hoạch tổ chức khủng bố.
Sát hại các cán bộ cao cấp ở Thanh Hóa và Hòa Bình.
Đào Quang Thực.
Đã bị tòa tuyên án phạt 13 năm tù.
Về tội hoạt động nhằm lật đổ chính quyền nhân dân.
Phạt quản chế 5 năm.
Tại địa phương sau khi chấp hành.
Xong hình phạt tù.
Quỹ 50K do Nguyễn Thúy Hạnh điều hành.
Để tiếp tay cổ vũ, khuyến khích những đối tượng.
Có hành vi hoạt động chống phá.
Chính quyền nhân dân.
Dưới sự tác động của các thế lực thù địch bên ngoài.
Số đối tượng chống đối này.
Đã triệt để sử dụng mạng internet.
Tiến hành tuyên truyền và phát triển lực lượng.
Tìm cách lôi kéo.
Giành giật quần chúng tham gia.
Lập các diễn đàn, hội nhóm.
Nhất là tổ chức phản động ảo.
Xuyên tạc, bịa đặt, đả kích chế độ.
Kêu gọi tụ tập đông người.
Gây mất an ninh trật tự.
Từ năm.
2016, Nhà nước Việt Nam đã ra thông báo.
Tuyên bố Việt Tân.
Làm tổ chức khủng bố.
Tại Việt Nam.
Và đồng thời thì chúng ta cũng đưa ra.
Những cái thông báo rất rõ đến.
Bất kỳ ai.
Có những cái hành vi tham gia.
Tuyên truyền lôi kéo.
Xúi giục người khác tham gia giúp sức.
Hay tài trợ cho hoạt động của các tổ chức Việt Tân.
Thì đều bị coi là đồng phạm.
Của hành vi khủng bố.
Và sẽ bị xử lý nghiêm minh.
Theo quy định của pháp luật Việt Nam.
chương trình góc nhìn
Nhìn sự thật hôm nay đến đây cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo.